Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức tọa đàm phát huy vai trò báo chí trong đấu tranh chống suy thoái chính trị, đạo đức, lối sống.
Đến dự và chủ trì buổi tọa đàm có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung phân tích đánh giá sâu sắc vai trò của báo chí trong đấu tranh, ngăn chặn đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Bên cạnh đó, đại diện các cơ quan ban ngành, cơ quan báo chí cũng đã cùng nhau nhìn nhận nghiêm túc thực trạng chất lượng, hiệu quả hoạt động của báo chí hiện nay và cho rằng báo chí cần phát huy hơn nữa vai trò của mình trong.
Việc tuyên truyền nhiệm vụ chính trị, phát hiện sai trái, biểu dương nhân tố tích cực. Các ý kiến trao đổi tại hội nghị của các đại biểu sẽ là những kinh nghiệm quý báu để báo chí làm tốt hơn nữa vai trò của mình.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện một cách hiệu quả nhiệm vụ ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.